Liên quan đến vụ việc 152 du khách Việt Nam đến Đài Loan, Trung Quốc vào các ngày 21 đến 23 tháng 12.
Và được cho là đã bỏ trốn tại Đài Loan, Trung Quốc.
Chiều ngày 28 tháng 12, lãnh đạo Sở Du lịch thành phố Hà Nội tiếp tục có cuộc làm việc với hai doanh nghiệp du lịch Hà Nội.
Được cho là có liên quan đến sự việc trên, với sự tham gia của đại diện Công an thành phố Hà Nội.
Và thanh tra Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Đây là buổi làm việc thứ hai giữa Sở Du lịch Hà Nội với đại diện công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và du lịch Golden Travel.
Có trụ sở tại 213 Lạc Long Quân, Tây Hồ, Hà Nội và công ty trách nhiệm hữu hạn Twin Bright.
Địa chỉ tại xóm 7B thôn Yên Ngưu, xã Tam Hiệp, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Hai công ty này đưa 4 đoàn với tổng số 152 khách và một hướng dẫn viên đến Đài Loan, Trung Quốc vào các ngày từ 21 đến 23 tháng 12 vừa qua.
Công ty Golden Travel có khai nhận là đêm ngày 24 thì hướng dẫn viên không thấy khách ở trong khách sạn.
Thông báo với các cơ quan thẩm quyền của địa phương cũng như là báo về phía công ty.
Ngay sau đó thì phía công ty cũng giải trình rằng là cũng đã có những cái thông báo và với các đối tác của Đài Loan.
Để yêu cầu là tìm kiếm và hỗ trợ.